Là thôn với 100% người đồng bào dân tộc thiểu số, đời sống còn khó khăn, nhưng nhờ sự đồng lòng.
Quyết tâm của người dân và chính quyền địa phương, năm qua, người dân thôn biên giới Lũng Pô 2 đã.
Gặt hái được nhiều thành công trong công cuộc phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới.
Xuân này, dưới bóng quốc kỳ, nơi đầu nguồn biên giới, nơi con sông Hồng chảy vào đất Việt.
Người dân Lũng Pô Hai đang đón một năm mới đầy phấn khởi và tự hào.
Rộn ràng như mọi phiên chợ, ai nấy đều tất bật chuẩn bị đóng những nải chuối xanh vào các hộp.
Để kịp xuất vụ cuối cùng của năm. Nụ cười, niềm vui và niềm phấn khởi trong công việc của người dân.
Ở Lũng Pô Hai chính là hình ảnh ấn tượng nhất cho sự khởi sắc của bản tái định cư nơi đây.
Lũng Pô Hai hôm nay đã không còn hộ nghèo, thay vào đó là sự ấm no, đủ đầy. Một diện mạo đầy tươi sáng.
Và sức sống tràn trề đang bao phủ nơi đây khi mùa xuân về. Mình nghĩ là trồng ngô, trồng lúa cũng không ăn thua nhưng mà mình.
Lũng Pô Hai vốn là bản mới của người Mông, từ xã Dìn Chim, Tả Gia Khâu, huyện Mường Khương.
Cách xa gần trăm cây số đến đây lập nghiệp. Sau hơn 10 năm lập bản mới, cuộc sống của bà con.
Đã có nhiều đổi thay. Cùng với cây lúa, cây ngô thì cây chuối, cây dứa đang là cây.
Chủ lực giúp đồng bào thoát nghèo. Bình quân mỗi hộ ở đây có khoảng từ 2 đến 3 hecta đất để canh tác.
Từ 39 hộ ban đầu, đến nay Lũng Pô Hai đã có gần 100 hộ, tạo nên một bản làng trù phú nơi địa đầu Tổ quốc.
Sau khi chuyển vào đây mấy năm gần đây thì cái cuộc sống của bà con nó có những cái bước thay đổi nó khá là rõ rệt.
Cụ thể như là trong chúng ta là đã có nhiều nhà được xây mới, rồi là có.

70% của cái thôn này là hầu như là có tủ lạnh và xe, 100% số hộ gia đình là có xe máy.
Số hộ gia đình được xem truyền hình. Đấy là cái đổi mới rõ rệt và ở cái thôn này.
Là người cùng ăn, cùng ở, giúp người dân phát triển kinh tế, cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng A Mú Sung là những người vui nhất trong sự phát triển của bà con nơi đây.
Với các anh, người dân có ấm no, đủ đầy thì thế trận lòng dân mới vững chắc.
Do đó, bên cạnh việc tuyên truyền cho người dân thực hiện tốt việc giữ gìn an ninh trật tự, quy chế biên giới, các cán bộ chiến sĩ cũng thường xuyên thăm hỏi, động viên, giúp đỡ nhân dân vượt qua mọi khó khăn thách thức, cùng nhau xây dựng một Lũng Pô Hai hùng mạnh, một mùa xuân mới rộn ràng, ấm cúng. Cán bộ chiến sĩ đồn Nam Sung đã tham mưu địa phương.
do đó bên cạnh việc tuyên truyền cho người dân phát triển kinh tế cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng a mú sung là những người vui nhất trong sự phát triển của bà con nơi đây
Quả đó, người dân nơi đây có thể tự hào khép lại một năm cũ đã qua để chào đón một mùa xuân mới với nhiều thắng lợi mới.